Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản hỏa tốc chỉ đạo các huyện thành phố trong tỉnh.
Triển khai quyết liệt các giải pháp cấp bách để ngăn chặn khống chế dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, các địa phương cần nâng cao tinh thần trách nhiệm trong công tác chỉ đạo phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Huy động hệ thống chính trị tăng cường tuyên truyền đến trang trại và hộ chăn nuôi.
Thành lập các tổ chức năng hỗ trợ giúp người dân nhanh chóng xử lý các ổ dịch.
Tính đến ngày 16 tháng 7, toàn tỉnh Lâm Đồng có 9 huyện thành phố đã xuất hiện các ổ dịch tả lợn châu Phi.
Lực lượng chức năng đã tiêu hủy trên 9.000 con với trọng lượng gần 900 tấn.